Thưa quý vị và các bạn, luật sư Hoàng Duy Hùng là người Mỹ gốc Việt ở Houston, Mỹ và là cựu ủy viên hội đồng của thành phố này.
Như đã đôi lần công khai tâm sự, ông cho biết mấy chục năm trước từng hoạt động chống đối Việt Nam.
Xong từ khi nhận ra lòng yêu nước của mình đặt không đúng chỗ, ông đã tự điều chỉnh và thay đổi.
Trong bài viết gửi báo Nhân dân mới đây, ông phác họa bức tranh về các tổ chức chính trị của người Việt ở hải ngoại.
Hy vọng qua đó mong giúp các bạn trẻ có thêm kinh nghiệm, đồng thời có thể rút ra một số bài học, tránh đi vào vết xe mà ông đã trải qua.
Báo Nhân dân coi đó là thái độ chân thành và có trách nhiệm. Xin giới thiệu để bạn đọc tham khảo.
Truyền hình Nhân dân xin chuyển đến quý vị và các bạn bài viết từ Houston ngày 21 tháng 10 năm 2019 của luật sư Hoàng Duy Hùng có tiêu đề.
Một góc nhìn về tổ chức chính trị của người Việt ở hải ngoại. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Năm 1975, khi đang là cậu bé 13 tuổi, tôi cùng gia đình sang Mỹ.
Là hậu duệ của Việt Nam Cộng Hòa, nên lúc đó tôi suy tư theo cách suy tư của người Việt Nam Cộng Hòa chống lại Cộng sản.
Năm 1983 vào đại học, tôi tiếp xúc với nhiều đảng phái, tổ chức của người Việt ở hải ngoại.
Tổ chức đảng phái nào cũng mong muốn có những người trẻ như tôi lúc đó tham gia.
Để phát triển tổ chức. Cuối cùng, tôi tham gia Mặt trận Việt Nam Tự Do của các ông Hà Thúc Ký, Nguyễn Văn Kim.
Đến năm 1996, tôi gia nhập Đại Việt Cách mạng Đảng của ông Hà Thúc Ký.
Cuối năm 1999, tôi chính thức rời khỏi đảng này vì thấy lãnh đạo của tổ chức tranh giành quyền lực hơn là lo cho nước cho dân như họ vẫn tuyên truyền.
Những gì tôi viết trong bài này là trải nghiệm của bản thân tôi trong hơn 30 năm để chia sẻ với các bạn trẻ.
Ngõ hầu giúp các bạn tránh đi vào vết xe mà tôi đã đi, tốn biết bao nhiêu công sức, thời giờ, tâm huyết, tưởng là mình đóng góp xây dựng đất nước mà trên thực tế lại làm công cụ cho những mưu đồ tham vọng của nhóm này, người nọ.
Các đảng phái thành lập trong thời chống Pháp dù chưa đi đúng hướng như Việt Nam Quốc dân Đảng, với người sáng lập như Nguyễn Thái Học, đều là những người yêu nước, nhưng khi ra hải ngoại, những người kế thừa lại phân hóa trầm trọng.
Họ sử dụng tổ chức và đảng phái làm công cụ cho mưu đồ tranh giành quyền lực cá nhân, phe nhóm.
Đại Việt có chủ trương lãnh tụ chế với lý do Cộng sản là tổ chức chặt chẽ thì đấu tranh chống cộng cần có một lãnh tụ để bảo vệ bí mật.
Điều này là nghịch lý và gây phân hóa trầm trọng để rồi ngày càng tách thành nhiều hệ phái, nhiều lãnh tụ.
Ai cũng cho rằng chỉ có họ mới giỏi nhất, mới làm đúng đường lối nhất, những người khác là sai hoặc là theo đơn đặt hàng của cộng sản.
Dẫn tới mâu thuẫn và hệ lụy như họ kêu gọi đấu tranh cho tự do dân chủ nhưng lại coi cá nhân lãnh tụ là quyền lực tối thượng như thần thánh, bất khả xâm phạm.
Hầu như kế sách vạch ra chỉ để chiều theo ý muốn của lãnh tụ.
Tôi từng góp ý với ông Hà Thúc Ký để phê phán tiêu cực hoặc góp ý xây dựng ý tưởng tích cực mà không theo bè phái.
Thì lập tức bị trù dập, bị chụp cái non cối. Vì thế tôi quyết định lập tức rời khỏi tổ chức này.
Trước khi ra khỏi tổ chức, tôi viết thư gửi ông Hà Thúc Ký, đóng dấu văn phòng của tôi để chứng nhận điều tôi viết, đề nghị.
Trong lúc ông Hà Thúc Ký.
Còn sống thì công khai trực diện với tôi, còn không thì sau khi ông mất.
Những gì tôi viết về ông là từ lương tâm của tôi chứ không phải từ động lực nào khác. Và tôi không có chút áy náy.
Vì xây dựng trên quan niệm lãnh tụ chế nên lãnh đạo các đảng phái của người Việt ở hải ngoại sống trong ảo tưởng.
Họ nghĩ rằng một ngày nào đó mình nắm quyền điều hành đất nước, quyền sinh sát trong tay, nên dù chưa nắm quyền hành gì.
Cách hành xử của các vị này rất trịch thượng, kiêu căng vì sống trong ảo mộng.
Ai không làm theo ý thì tìm cách triệt hạ, dù người bất đồng là thành viên đóng góp tâm huyết một cách không vụ lợi.
Do vậy, nạn quăng nón cối lên đầu thành viên lại từ lãnh đạo và đảng phái bị tách ra làm hai, rồi làm bốn, rồi làm tám.
Hiện nay mỗi đảng phái như vậy chí ít cũng có 5 hệ phái.
Có hệ phái chỉ vài người, hệ phái khá nhất cũng chỉ khoảng trăm người.
Năm 1990, trong cuộc họp ở San Francisco, lãnh đạo Đại Việt Cách mạng và Đại Việt Quốc dân quyết định hợp nhất.
Nhưng vì quan niệm lãnh tụ chế nên không ai chịu nhường ai, để rồi cả hai trở thành đồng chủ tịch trong thời gian ngắn.
Sau đó thì lại tách ra làm trò cười cho thiên hạ.
Điều này làm cho tôi hiểu tại sao trước năm một nghìn chín.
Việt Quốc chủ trì vùng Quảng Nam, Đại Việt chủ trì ở Thừa Thiên. Thành viên nào bước qua vùng bên kia thì bị trù dập không nương tay.
Nên tôi tự hỏi, họ lo cho dân cho nước hay lo cho quyền lợi và quyền lực cá nhân, phe nhóm?
Đa phần thành viên các đảng phái này lúc đầu muốn cống hiến tâm huyết cho việc chung.
Nhưng qua thời gian, bị lãnh đạo lạm dụng và qua bao nhiêu biến thiên, họ thấy không đi về đâu nên nản chí quay về sống thụ động.
Không dám nói gì hết, vì nói ra thì bị kết án là phản đảng, bị cộng sản mua chuộc.
Ai không khuất phục, quyết tìm con đường hợp với suy tư của mình thì trở thành kẻ thù và bị thù còn hơn thù cộng sản.
Tôi là một trong các nạn nhân của bối cảnh và mâu thuẫn này trong 20 năm qua.
hai về các tổ chức đảng phái sau năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Nhiều quân nhân của quân lực Việt Nam Cộng Hòa di tản sang nước ngoài.
Họ quây quần lại với nhau.
Lúc đầu thành lập nhóm, sau dần thành mặt trận.
Có nhóm thành lập tổ chức, trong đó phải kể đến Mặt trận Quốc gia Thống nhất Giải phóng Việt Nam.
Gọi là mặt trận của Hoàng Cơ Minh.
Với thành viên lúc đầu là cựu quân nhân của quân lực Việt Nam Cộng Hòa.
Tổ chức của Hoàng Cơ Minh chủ trương bạo lực.
Và khi Hoàng Cơ Minh bị tiêu diệt tại Lào.
Năm 1987, thì Mặt trận Quốc gia Thống nhất Giải phóng Việt Nam đã biến hình để tới năm 2001 thành Đảng Việt Tân.
Chính quyền Việt Nam coi Việt Tân là tổ chức khủng bố.
Việt Tân có nguồn lực tài chính vì trước đó mặt trận đã quyên góp được chút tiền bạc rồi kinh doanh có lời.
Nên tài chính là huyết mạch giúp Việt Tân có thể sống tới ngày hôm nay.
Cho dù bị chính người hải ngoại đã có nhiều đợt và nhiều cao trào tẩy chay.
Khi tẩy chay Việt Tân, họ cho rằng tổ chức này có quá nhiều thủ đoạn, không thành thật trong việc quyên tiền, không thành thật về cái chết của Hoàng Cơ Minh.
Gian dối tuyên truyền thổi phồng lực lượng, thủ đoạn với chính các thành viên.
Nhiều người còn khẳng định rằng nếu Việt Tân may mắn được nắm quyền, chắc chắn sẽ đưa đất nước vào nội loạn, nồi da xáo thịt.
Việt Tân chủ trương đa đảng, nhưng kiểu dân chủ đa đảng vô trật tự.
Tiêu biểu nhất là tại hội đồng thành phố Westminster hiện nay lục đục.
Nát như tương.
Về các thứ chính phủ.
Một số người Việt ở hải ngoại hám danh, sống trong ảo tưởng, tự lập chính phủ và tự phong mình làm thủ tướng.
Có chính phủ chỉ có một người, nhưng dành cả thời giờ lên mạng tung đủ tin giả ồn ào, chỉ đánh bóng cái danh hão của bản thân.
Có chính phủ quy tụ vài trăm người như chính phủ của ông Nguyễn Hữu Chánh, được dư luận gọi là chú phỉnh.
Vì ông Nguyễn Hữu Chánh lập chính phủ chỉ để.
Ai nhẹ dạ nghe theo thì mất tiền.
Hết năm 2001 đến năm 2002 đến năm 2008, Nguyễn Hữu Chánh tuyên bố về tiếp thu chính quyền.
Rồi không có gì.
Nay lại nói là đã thành lập đảng dân tộc có khoảng hơn vài chục người với những ông già trên 80 tuổi.
Tuyên bố sẽ dẫn phái đoàn đi Hoàng Sa, Trường Sa.
Nói mãi ai nghe cũng sượng sùng vì bịp quá trắng trợn.
Gần đây ồn ào nhất là Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, phường trèo của Đào Minh Quân.
Chính quyền Việt Nam cũng coi chính phủ này là một tổ chức khủng bố.
Đào Minh Quân không có thực lực như Nguyễn Hữu Chánh nhưng có khả năng phịa chuyện trên mạng.
Một số người dân trong nước không biết lại tưởng là thật, liền bị sập bẫy giống như gia đình ông Vương Văn Thả ở miền Tây.
Đào Minh Quân bỏ ra ít tiền thuê mấy em trẻ đặt bom khủng bố ở phi trường Tân Sơn Nhất.
Các em trẻ bị bắt, bị kết án tù. Đào Minh Quân phủi tay.
Bà Angel Phan ở San Diego nghe lời dụ dỗ ngon ngọt của Đào Minh Quân, lò mò về Việt Nam theo chỉ đạo từ Đào Minh Quân.
Angel Phan bị bắt và phải nhận án tù. Đào Minh Quân lập tức tránh xa gia đình bà, tảng lờ như không biết.
Ở Nam California, Đào Minh Quân tới đâu đều bị coi như ghẻ.
Các tổ chức và hội đoàn biết Đào Minh Quân chuyên môn chơi trò chung tín dụng, credit, nên tẩy chay và đuổi Đào Minh Quân như đuổi tà.
Vì một số người muốn được làm thủ tướng, tổng thống mà bây giờ tại hải ngoại, chính phủ mọc ra như nấm, tựu chung chỉ vì muốn làm lãnh tụ để khoe trên mạng, không cần biết hệ lụy tới đâu.
Như nhà tiên tri vũ trụ, chính phủ pháp định, rồi nay chính phủ này ra thông báo đánh nhau với chính phủ kia.
Mai chính phủ kia ra tuyên bố kết án chính phủ nọ làm tay sai cho nước này, nước khác.
Họ tính truyền bệnh tâm thần vào người dân Việt Nam ở trong nước nên mong bà con hãy tỉnh táo.
Mấy cái thứ chính phủ này về Việt Nam thì không biết đâu mà lần và sẽ loạn ngay.
Chuyện đất nước là chuyện hệ trọng, phải cân nhắc kỹ lưỡng và không phải là chuyện đùa hoặc.
Không ai phục ai, ai cũng muốn làm lãnh chúa trong giang san cái tôi đầy kịch tính của họ.
Mà họ còn muốn mang cái quan niệm này về áp dụng cho đất nước thì đó là mầm họa loạn lạc của dân tộc, đưa đến mất nước.
Sự loạn lạc đó đã và đang được chứng minh qua hoạt động chính trị của một số người trong các cộng đồng Việt Nam trên thế giới.
Không có quyền, không có tài chính.
Chỗ nào cũng phân hóa chia.

Phe này choảng phe kia hàng ngày.
Chỗ nào có chút thực quyền và lợi ích như hội đồng thành phố thì nạn chụp mũ phân hóa như đang xảy ra ở Westminster làm ô nhục cộng đồng gốc người Việt.
Đa đảng dân chủ kiểu này mang về áp dụng cho Việt Nam thì đất nước sẽ loạn, nước ngoài sẽ lợi dụng phân hóa, nguy cơ mất nước không còn là giả thuyết.
Vì thế, tôi kêu gọi các bạn trẻ hãy cảnh tỉnh cao độ.
Trước cảnh đa đảng, dân chủ loạn cào cào này.
Vì đó sẽ là sự tiêu vong của dân tộc Việt.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Một góc nhìn về tổ chức chính trị của người Việt ở hải ngoại của luật sư Hoàng Duy Hùng.
Một người Mỹ gốc Việt ở Houston, Mỹ, và là cựu ủy viên hội đồng của thành phố này.
Phần cuối của chương trình hôm nay là ý kiến của luật sư Hoàng Duy Hùng trong một chương trình VTV đặc biệt, Hai nửa thế giới.
Phát trên sóng VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam ngày 25 tháng 4 năm 2015.
Sự kiện đó là xảy ra, tôi công bố với Việt Weekly và Phố Bolsa cũng như các cơ quan truyền thông hải ngoại là tôi quyết định về.

Họ thấy rằng là tôi chủ trương điều đó.
Và tôi dứt khoát là tôi theo cái con đường là không ai có thể lung lạc được tôi.
Thì họ mới đặt một cái trái bom không ngòi nổ với một cái nội dung Hoàng Duy Hùng về Việt Nam là sẽ chết đó.
Mà tôi vẫn về.
Khi tôi về Việt Nam xong á, một cái chuyến đi tôi nghĩ rằng là rất ý nghĩa.
Tôi có cơ hội tiếp xúc với ông Nguyễn Minh Triết.
Đi đó và tôi về là đây.
Đối tôi cách dữ dội, tôi vẫn tiến hành con đường của tôi.
bà hiện nay có rất là nhiều chiến sĩ họ là những người vi sinh tại đội cgard democrats về địa chuyển của mình